Có 10 trên 12 thủ tục hành chính giảm thời gian thực hiện cho doanh nghiệp.
Đây là con số vừa được công bố về mức độ hài lòng của doanh nghiệp.
Và thời gian thực hiện thủ tục hành chính qua cơ chế một cửa quốc gia.
Kết quả khảo sát này lấy ý kiến của gần 3.100 doanh nghiệp về 12 thủ tục hành chính.
Có tần suất thực hiện nhiều nhất trên cổng thông tin một cửa quốc gia.
Khảo sát do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Tổng cục Hải quan.
Và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tại Việt Nam phối hợp thực hiện.
Kết quả khảo sát cho thấy, so với phương thức truyền thống.
Việc triển khai thủ tục hành chính trên cơ chế một cửa quốc gia.
Đã tiết kiệm từ 1 đến 3 ngày, 8 thủ tục hành chính giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Các thủ tục thuộc Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Được đánh giá là dễ thực hiện hơn so với các thủ tục của Bộ Y tế.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cộng đồng doanh nghiệp đánh giá, thời gian thực hiện thủ tục hành chính.
Đã có sự cải thiện nhưng tiến độ còn chậm.
Đặc biệt, khâu tiếp nhận và xử lý hồ sơ thuộc trách nhiệm của các bộ ngành.
Vẫn là khâu gây tốn kém thời gian và chi phí cho doanh nghiệp hơn cả.
Đại diện Tổng cục Hải quan cho biết, trong thời gian tới.
Sẽ có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp theo hướng cụ thể và minh bạch.